Nhân ngày gia đình, tình yêu và lòng trung thủy của Liên bang Nga mùng 8 tháng 7.
Tối qua ngày 29 tháng 6, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã tổ chức lễ kỷ niệm trọng thể.
Và trao huy chương vì tình yêu và lòng trung thủy cho các cặp vợ chồng Việt Nam tiêu biểu.
Kể từ năm 2008, Ngày gia đình, tình yêu và lòng chung thủy được tổ chức tại Nga vào ngày 8 tháng 7 hàng năm.
Ý tưởng lễ hội này dựa trên truyền thuyết cổ xưa về các thánh Piotr và Fevronia của Murom.
Được coi là mẫu mực truyền thống của quan hệ hôn nhân ở Nga.
Ngày lễ hướng các cặp gia đình chú ý, quan tâm đến những giá trị đạo đức và tinh thần.

Yêu văn hóa Nga có cơ hội được thưởng thức chương trình văn nghệ đặc sắc và thưởng thức bộ phim ngắn về mẹ đầy xúc động của cựu sinh viên Viện Điện ảnh Quốc gia VGIK.
Đặc biệt, nhân dịp này, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã trao huy chương kỷ niệm và bằng khen cho các cặp vợ chồng Việt Nam mà cuộc sống gắn bó keo sơn của họ đã trải qua nhiều thập kỷ.
Khi mà làm quản lý thì cái thời gian mà mình dành cho công việc nó rất nhiều.
Chính vì thế cho nên thì cái sự sẻ chia.
Của vợ chồng trong gia đình hay của con cái hay các thành viên khác trong gia đình thì nó càng có ý nghĩa quan trọng hơn.
Do đó mà hôm nay tôi cũng rất vui mừng phấn khởi là một cái chặng đường quan trọng mà mình đã thực hiện trong cái tổ ấm gia đình của mình.
Và để đến hôm nay những cái tiêu chí với cái gia đình hạnh phúc, với gia đình thủy chung mình đạt được.
Gia đình là tế bào của xã hội.
Lòng trung thủy và công sức lao động của các cặp vợ chồng dành cho nhau nhiều năm luôn cần được quan tâm, ghi nhận.